từ đêm ngày hai tháng chín do rãnh mây rông ở trung quốc bị đẩy dịch xuống phía nam nên thời tiết ở khu vực biển vịnh bắc bộ sẽ chuyển xấu

sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Từ đêm ngày 2 tháng 9, do rãnh mây rông ở Trung Quốc bị đẩy dịch xuống phía Nam nên thời tiết ở khu vực biển Vịnh Bắc Bộ sẽ chuyển xấu. Mưa.
sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.